các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Toàn bộ tài sản của cửa hàng bị thiêu rụi. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Thái Nguyên đã huy động 13 xe chữa cháy với gần 100 cán bộ chiến sĩ tham gia.
Do cửa hàng có nhiều đồ dễ cháy, phải mất gần 3 giờ đồng hồ, các lực lượng mới dập tắt hoàn toàn được ngọn lửa.
Hai nạn nhân tử vong là ông Nguyễn Văn Tòng, sinh năm 1942 và cháu Nguyễn Tấn Hải, sinh năm 1998.
Ngọn lửa cũng đã thiêu rụi toàn bộ tài sản của cửa hàng tạp hóa.
Trong quá trình chữa cháy, có 3 cán bộ chiến sĩ cảnh sát chữa cháy và cứu nạn cứu hộ bị thương.
Nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.